Châu bản Triều Nguyễn đã được UNESCO chính thức công nhận là di sản thế giới.
Trước đó vào năm 2014, UNESCO đã công nhận châu bản Triều Nguyễn là di sản tư liệu.
Thuộc chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Nhân sự kiện này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại công tác.
Gìn giữ, bảo quản cũng như phát huy giá trị của châu bản Triều Nguyễn.
Châu bản triều Nguyễn là tập hợp toàn bộ các văn bản hành chính của triều Nguyễn.
Từ năm 1802 đến năm 19.
Châu bản triều Nguyễn bao gồm các tập tấu, sớ, chiếu, chỉ dụ.
Được đích thân vua ngự lãm hoặc ngự phê bằng mực màu son.
Truyền đạt ý chỉ hoặc giải quyết các vấn đề chính trị, quân sự, ngoại giao, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Hiện nay, toàn bộ khối tài liệu này đang được bảo quản tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1.
Thuộc Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1 hiện đang bảo quản khoảng
Ba tập tài liệu châu bản chứa đựng khoảng 85.000 văn bản.
Chứa đựng rất là nhiều những cái nội dung đặc biệt quan trọng trong cái việc nghiên cứu lịch sử.
Kinh tế, chính trị và văn hóa.
Đây là những tập tài liệu từ thời vua Gia Long năm 1800.
Những dòng chữ được viết trên giấy gió đã có tuổi đời trên 200 năm nhưng vẫn còn rõ nét.
Điều này chứng tỏ khối tài liệu đang được bảo quản trong điều kiện tốt nhất.
Và vô cùng nghiêm ngặt tại Trung tâm Lưu trữ Quốc.
điều này chứng tỏ khối tài liệu đang được bảo quản trong điều kiện tốt nhất và vô cùng nghiêm ngặt tại trung tâm lưu trữ quốc gia i
Khối tài liệu Châu bản Triều Nguyễn thì đang được bảo quản trong một kho chuyên dụng.
Với một cái quy định về nhiệt độ và độ ẩm rất là khắt khe, ví dụ như là cộng trừ 22.
Và toàn bộ cái khối tài liệu châu bản triều Nguyễn thì đã được bảo quản trong.
và toàn bộ gỗ bằng gỗ vàng tâm đã được bảo quản trong hộp gỗ bằng gỗ vàng tâm
Và toàn bộ cái gỗ vàng tâm này thì chống mối, mọt, cong vênh và ẩm mốc.
Trong thời gian tới, những tài liệu quý giá này sẽ được giới thiệu rộng rãi đến công chúng trong và ngoài nước.
Từ đó phát huy giá trị vô giá của di sản.
Thì trung tâm cũng dự kiến là triển khai rất nhiều những cái hoạt động liên quan đến công tác phát huy giá trị châu bản triều Nguyễn.
Ví dụ như là trưng bày triển lãm, xây dựng các cái cuốn sách.
Các cái chuyên đề về các đời vua.
Dự kiến trong kế hoạch công tác năm 2018 thì trung tâm cũng đã chủ động sẽ có những cái cuộc trưng bày.
Để giới thiệu di sản Châu Bản đến các bạn bè trong và ngoài nước.
Ví dụ trong nước thì dự kiến sẽ trưng bày triển lãm tại Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn ngoài nước thì Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1 cũng đã có cái dự kiến là giới thiệu cái tài liệu châu bản.
Đến các bạn bè quốc tế như là trưng bày di sản.
Châu bản triều Nguyễn tại Nhật và cũng có kế hoạch là mang sang Pháp để giới thiệu với các cái bạn bè tại Pháp.
Châu Bản không chỉ là di sản chứa đựng các sự kiện lịch sử có giá trị mà còn là minh chứng về chủ quyền biển đảo.
Luận chứng chắc chắn, cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam.
Vì thế, việc UNESCO công nhận Châu bản Triều Nguyễn là di sản tư liệu thế giới.
Không chỉ bổ sung thêm số lượng các di sản thế giới tại Việt Nam.
Mà còn là sự khẳng định giá trị.
Pháp lý mà khối tài liệu này lưu lại.